Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam đã có công điện về chủ động ứng phó với bão Vàm Cỏ và tình hình mưa lũ.
Yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành địa phương hoãn các cuộc họp không liên quan để chỉ đạo công tác ứng phó với mưa bão.
Đồng thời yêu cầu các lực lượng cứu nạn cứu hộ duy trì lực lượng và phương tiện, sẵn sàng ứng phó khi có yêu cầu.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh tiếp tục thông báo cho tàu thuyền còn đang hoạt động trên biển.
Biết diễn biến, hướng đi di chuyển và vị trí của bão, tình hình thời tiết nguy hiểm trên biển.
Để chủ động di chuyển vào bờ tìm nơi trú ẩn an toàn.
Cơ quan liên quan của tỉnh được yêu cầu triển khai lực lượng tại các tuyến giao thông huyết mạch.
Để hướng dẫn phân luồng, phân tuyến các phương tiện giao thông cơ giới đi lại an toàn.
Nghiêm cấm các phương tiện tham gia giao thông, đặc biệt các phương tiện chở người qua lại khi có bão.
Đồng thời chuẩn bị lực lượng, phương tiện, vật tư kịp thời, khắc phục hậu quả cũng như cứu nạn cứu hộ khi có tình huống xấu xảy ra.